nói xấu, bôi nhọ của các đối tượng phản động, chống đối. Một số cán bộ công tác trong lĩnh vực phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao với tính chất nhạy cảm, phức tạp, đặt ra yêu cầu cao nhất về rèn luyện tư tưởng, đạo đức người công an nhân dân, đặc biệt là về phòng chống tham nhũng và suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Để xây dựng cho cán bộ chiến sĩ có trình độ cao về khoa học công nghệ, tinh thông sắc bén về nghiệp vụ và đặc biệt là có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Không sa ngã trước các cái cám dỗ tiêu cực của xã hội, miễn nhiễm trước các cái luận điệu tuyên truyền xuyên tạc của các thế lực thù địch trên không gian mạng, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt các cái nhiệm vụ được giao trên tinh thần là khắc phục khó khăn, kiên quyết, hiệu quả, làm sao làm việc được nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Thực tiễn, công tác đảm bảo an ninh, an toàn mạng, an ninh, an toàn thông tin đã và đang đặt ra nhiều yêu cầu, đòi hỏi cần hoàn thiện, nâng cao.
Đó là thể chế pháp luật chưa kịp thời.
Chưa phù hợp với mô hình bộ máy mới của lực lượng công an nhân dân, chưa theo kịp với tình hình chính trị, kinh tế xã hội và an ninh trật tự biến đổi nhanh chóng, khó lường.
Hoạt động tấn công mạng, gián điệp mạng, tình trạng lộ bí mật nhà nước, thu thập, mua bán trái phép thông tin dữ liệu của tổ chức cá nhân diễn biến phức tạp tinh vi.
Các thế lực thù địch triệt để lợi dụng không gian mạng để tuyên truyền, phá hoại tư tưởng, kêu gọi kích động biểu tình, gây rối an ninh trật tự, tuyển lựa, lôi kéo, tập hợp lực lượng tổ chức các hoạt động chống phá, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn ra ngày càng phức tạp.
Các hoạt động vi phạm pháp luật diễn ra phổ biến.
Đơn vị chúng tôi cũng luôn luôn quan tâm và thường xuyên để đào tạo, bồi dưỡng và giáo dục cho từng cán bộ chiến sĩ.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ thấy được cái vai trò trách nhiệm của bản thân trong cái mục tiêu để xây dựng lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại và trở thành lực lượng hàng đầu, đi đầu trong công tác đấu tranh với các thế lực thù địch, đấu tranh với các loại tội phạm mạng để đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an.
Do vậy, mục tiêu xây dựng phát triển lực lượng chuyên trách, đảm bảo công tác bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Trên không gian mạng theo lộ trình tiến thẳng lên hiện đại là yêu cầu cấp thiết, đòi hỏi sự quyết tâm cao, nỗ lực lớn của cấp ủy chính quyền các cấp, sự đồng lòng hiệu quả của công tác phối hợp giữa các cấp, các ngành nhằm hiện thực hóa tiến trình xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại mà Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã xác định.
Ưu tiên ở đây là cao nhất là hiện đại.
Hóa về mặt con người đi trước và trang bị đi sau.
Trong thời gian này thì báo cáo đồng chí là Tỉnh ủy Quảng Ninh đã hỗ trợ vô cùng to lớn cho và các cái cấp ủy chính quyền địa phương cũng như là các cái tổ chức đoàn thể, các cơ quan ban ngành, các cái tổ chức xã hội, doanh nghiệp trong hệ thống chính trị của địa bàn tỉnh đều có sự đóng góp, đều có sự hỗ trợ giúp đỡ để làm sao cái lực lượng công an tỉnh Quảng Ninh trong thời gian này là nhận được sự quan tâm.
Cao nhất.
Chúng tôi tin tưởng chắc chắn rằng với sự quan tâm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và của Tỉnh ủy Quảng Ninh thì trong thời gian tới chúng tôi sẽ hoàn thành tốt cái nghị quyết này.
Không thể phủ nhận, không gian mạng đem lại cho con người nhiều tiện ích, nhất là khi cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư và chuyển đổi số trở thành xu hướng tất yếu của nhân loại.
Việc sử dụng mạng xã hội là nhu cầu chính đáng của mỗi tổ chức cá nhân.
Để không gian mạng hoạt động theo chiều hướng tích cực, phải nâng cao nhận thức.
Của các cấp, các ngành và mỗi công dân về vị trí, vai trò của mạng xã hội và tạo thế trận lòng dân vững chắc trên không gian này. Để cái công tác đảm bảo an ninh an toàn mạng được thực chất hiệu quả thì tỉnh ủy.
Bắc Ninh cũng như là công an tỉnh thì rất chú trọng vào xây dựng thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng. Điều đó thể hiện được là qua cái sự tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, của tỉnh Bắc Ninh vào cái thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng. Và đặc biệt là tỉnh Bắc Ninh rất quan tâm đến công tác tuyên truyền giáo dục cho mọi tầng lớp nhân dân tham gia vào cái thế trận an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Để tuyên truyền về đường lối chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, cũng như là cảnh báo các thủ đoạn âm mưu hoạt động vi phạm pháp luật.
Và đặc biệt là cái công tác đấu tranh phản bác quan điểm sai trái thù địch trên không gian mạng.
Việc phối hợp công an tỉnh trong việc khai thác và kết nối với cơ sở dữ liệu dân cư thì phục vụ cho các bài toán về phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh.
Đấy thì cũng trên cơ sở kết nối đó thì chúng tôi cũng đưa ra những cái bài toán để khai thác các dữ liệu làm sao để đảm bảo một cách an toàn nhất và đảm bảo dữ liệu an toàn cho cá nhân.
Qua đó thì người dân cũng yên tâm để có thể là sử dụng những cái phần mềm, những công cụ phục vụ cho những cái cuộc sống hàng ngày của mình thông qua môi trường mạng.
Lực lượng an ninh mạng và phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đang viết tiếp những trang sử hào hùng của lực lượng an ninh nhân dân.
Trên sự phát triển không ngừng của khoa học công nghệ, các hành vi, phương thức hoạt động của tội phạm mạng đã ngày càng tinh vi và nhiều thủ đoạn hơn.
Đòi hỏi cần sự tăng cường tiềm lực cho lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, đủ năng lực bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện thực hóa các mục tiêu, chỉ tiêu của Nghị quyết 12 chính là nâng tầm vị thế, sức mạnh của lực lượng an ninh mạng ngang tầm nhiệm vụ, là tiền đề tạo môi trường lành mạnh, an toàn trên không gian mạng, trụ cột quan trọng thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc chuyển đổi số.